Và đêm qua, ngay sau khi có kết quả xác định nữ bệnh nhân bị nhiễm COVID-19 thì Sở Y tế Hà Nội cũng đã xác định những trường hợp từng tiếp xúc gần với ca bệnh này.
Trong đó có bố ruột của bệnh nhân, trú tại xã Phù Ninh, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.